Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm nay 1 tháng 12.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Dự báo không khí lạnh sẽ kéo dài tới hết tuần.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm nay ngày 1 tháng 12.
Các tỉnh Bắc Bộ, Trung Trung Bộ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời trở rét.
Thủ đô Hà Nội ngày có mưa vài nơi, chiều tối và đêm có mưa, mưa nhỏ.
Như vậy, đầu tháng 12, các tỉnh Bắc Bộ sẽ rét đậm về đêm.
Nhiệt độ ban đêm ở vùng đồng bằng có thể giảm xuống dưới 15 độ C, vùng núi dưới 10 độ C.
Đợt rét lần này được dự báo sẽ kéo dài hơn, gần như cả tuần với nền nhiệt thấp hơn hẳn so với tuần trước.
Cũng như các đợt gió mùa đông bắc trước đây.
Người già và trẻ em cần chú ý giữ gìn sức khỏe.